tại vì tôi học ở việt nam

Em được học tại Việt Nam, không phải xa gia đình, không lo mất gốc văn hóa. Tấm bằng mà tôi sẽ nhận được đấy là một tấm bằng hoàn toàn của Anh Quốc, một tấm bằng giống như là tôi được đi du học ở Anh, nhưng tôi tiết kiệm được chi phí học tại vì tôi học ở Việt Nam. Và lý do thứ hai là môi trường học tập. Tôi được cam kết là sẽ nhận được một môi trường học tập hoàn toàn là mang tính chất quốc tế. Một trong những nhiệm vụ trọng tâm của giáo dục Việt Nam hiện nay là nâng cao chất lượng dạy và học ngoại ngữ.
Với kỳ vọng trong tương lai không xa, tiếng Anh sẽ trở thành ngôn ngữ thứ hai.
Vì thế xu hướng du học tại chỗ đang ngày càng phát triển.
Với nền giáo dục Anh Quốc cũng vậy, việc cung cấp học bổng.
Cũng như việc đặt các cơ sở giáo dục liên kết có chất lượng tại Việt Nam.
Là điều cần được phát triển mạnh mẽ trong thời gian tới.
Tiếp nối chương trình, tháng 6 sẽ có 1 đến 2 cơn bão hoặc áp thấp nhiệt đới.
Bắc Giang tiêu thụ gần 7.000 tấn vải thiều sớm.
Thưa quý vị, sau gần 2 năm xây dựng, sáng nay đã chính thức khánh thành Bệnh viện Nhi đồng Tp Hcm.
Với quy mô 1.000 giường bệnh, với tổng mức đầu tư khoảng 4.500 tỷ đồng.
Bệnh viện được đánh giá là hiện đại nhất khu vực phía Nam.
Bệnh viện Nhi đồng thành phố tọa lạc tại phường Tân Kiên, huyện Bình Chánh.
Được thiết kế theo mô hình tiêu chuẩn quốc tế có trang thiết bị hiện đại.
Quy mô bệnh viện gồm 8 tầng nổi.
Tầng hầm, 10 phòng chức năng, 39 khoa lâm sàng và cận lâm sàng.
Bệnh viện đã đi vào hoạt động từ đầu năm 2000.
Mỗi ngày tiếp nhận từ 1.200 đến 1.300 bệnh nhân đến khám.
Bệnh viện Nhi đồng thành phố được kỳ vọng sẽ giúp giảm tải cho hai bệnh viện Nhi đồng 1 và Nhi đồng 2 hiện nay.
Đồng thời tăng thêm năng lực khám điều trị cho bệnh nhi ở các tỉnh miền Tây Nam Bộ.
Tạo điều kiện cho người dân tiếp cận các dịch vụ y tế chất lượng cao.
Đây là một trong 5 bệnh viện được xây dựng theo đề án.
Đầu tư xây dựng mới 5 bệnh viện tuyến trung ương và tuyến cuối đặt tại thành phố Hồ Chí Minh đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Thưa quý vị, nhân ngày Quốc tế Thiếu nhi, nhiều địa phương đã tổ chức các hoạt động đầy thiết thực.
Như lễ phát động tháng hành động vì trẻ em năm 2018 với chủ đề.
Vì cuộc sống an toàn, lành mạnh cho trẻ em trong thế giới công nghệ số đã được tỉnh Hậu Giang tổ chức ngày hôm nay.
Với nhiều hoạt động thiết thực cấp thiết trong tháng hành động vì trẻ em.
Năm nay rất cần sự quan tâm của toàn xã hội trong việc thực hiện hiệu quả quyền trẻ em.
Và các quy định của pháp luật về bảo vệ trẻ em trong bối cảnh cách mạng công nghiệp 4.0 và thế giới công nghệ số.
Dịp này, các doanh nghiệp nhà hảo tâm cũng trao tặng 120 triệu đồng cho Quỹ bảo trợ trẻ em tỉnh Hậu Giang.
150 trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trên địa bàn được tặng quà, mỗi phần quà trị giá 500.000 đồng.
Tháng hành động vì trẻ em năm 2018 tại Quảng Nam.
Với chủ đề "Vì cuộc sống an toàn, lành mạnh cho trẻ em trong thế giới công nghệ số".
Nhằm phát động toàn xã hội chung tay bảo vệ trẻ em, tạo môi trường an toàn, lành mạnh cho trẻ em.
Phát huy các tác động tích cực, hạn chế các tác động tiêu cực của thế giới công nghệ số đến sự phát triển toàn diện của trẻ em.
Tại buổi lễ, Sở Lao động Thương binh và Xã hội Quảng Nam đã hỗ trợ 100 triệu đồng để xây dựng hai điểm vui chơi cho trẻ em.
Tại trường mẫu giáo Cẩm Kim, thành phố Hội An và trường mẫu giáo Tà Bờ Hình, huyện Nam Giang.
Trao 50 suất học bổng cho trẻ em có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn thành phố Hội An, mỗi suất trị giá 500.000 đồng.
Hưởng ứng ngày vi chất dinh dưỡng năm 2018, ngày 1 tháng 6, trên 52.100 trẻ từ 6 đến 36 tháng tuổi và hơn 8.700 trẻ em dưới 5 tuổi.
Có nguy cơ cao thiếu vitamin A của tỉnh Hà Nam.

Nhờ đó trẻ được đưa đến các điểm uống vitamin A kịp đầy đủ, đúng quy định.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, trong tháng 6 này sẽ xuất hiện 1 đến 2 cơn bão hoặc áp thấp nhiệt đới trên khu vực Biển Đông và có thể ảnh hưởng đến nước ta.
Ngoài ra, khu vực Bắc Bộ và Trung Bộ có thể chịu ảnh hưởng khoảng 2 đến 3 đợt nắng nóng xảy ra tập trung ở khu vực Bắc Bộ, Bắc và Trung Trung Bộ nhưng không kéo dài và cũng không gay gắt. Đặc biệt.
Tháng 6 là thời điểm chính mùa mưa ở khu vực Bắc Bộ, do vậy các đợt mưa lớn nhiều khả năng sẽ xuất hiện và có nguy cơ cao gây ra lũ quét và sạt lở đất ở các khu vực sung yếu thuộc vùng núi phía Bắc.
Tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, trong tháng gió mùa Tây Nam hoạt động ổn định dần và gây nhiều ngày mưa trên khu vực.
Trên phạm vi toàn quốc tiếp tục đề phòng các hiện tượng thời tiết nguy hiểm xảy ra trên phạm vi hẹp như tố, lốc, mưa đá và gió giật mạnh.
Thưa quý vị, nhiều địa.
Đang bước vào thời điểm thu hoạch vải sớm như huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương, nông dân địa phương hiện đang thu hoạch vải sớm và chuẩn bị thu hoạch vải thiều chính vụ.
Để phục vụ cho việc xuất khẩu vải thuận lợi, huyện Thanh Hà đang tích cực hướng dẫn và giám sát việc sử dụng mã truy xuất QR cấp cho 25 hợp tác xã dịch vụ nông nghiệp khai thác sử dụng.
Theo đó, mỗi bộ mã có hai mã truy xuất cho vải sớm, vải thiều và sử dụng mã QR để thực hiện truy xuất trên hệ thống thông tin điện tử, truy xuất nguồn gốc nông sản.
Như vậy, khi mua vải Thanh Hà có mã truy xuất, người mua sẽ biết rõ nguồn gốc vải trồng, cả nhật ký quy trình sản xuất vải và chịu trách nhiệm về chất lượng sản phẩm với người tiêu dùng, tránh tình trạng bị sản phẩm kém chất lượng trà trộn.
Thời điểm hiện tại thì tỉnh Bắc Giang cũng đã bước vào thời điểm cao điểm thu hoạch vải thiều.
Sớm, đã có gần 7.000 tấn vải được thu hoạch và tiêu thụ.
Trong những ngày qua, sản lượng vải thiều sớm cho thu hoạch tập trung chủ yếu ở huyện Tân Yên với khoảng 1.000 tấn một ngày.
Vải thiều sớm của huyện Lục Ngạn mới bắt đầu cho thu hoạch nhưng sản lượng còn thấp, chỉ từ 100 đến 200 tấn một ngày.
Năm nay do mở rộng diện tích vải thiều sớm, sản xuất theo tiêu chuẩn VietGAP nên chất lượng sản phẩm được nâng lên.
Giá bán vải thiều sớm VietGAP đạt khoảng 20.000 đồng một kg.
Giá trị ước đạt hơn 130 tỷ đồng.
Thưa quý vị, sống ngay sát biển nhưng khó đến được với biển và tận hưởng làn gió trong lành từ biển.
Đó là những gì đang diễn ra tại một làng quê ven biển của tỉnh Phú Yên.
Những điều tưởng chừng như vô lý này đang xuất phát từ một bức tường rào bằng bê tông của một dự án du lịch tại Phú Yên.
Mời quý vị cùng theo dõi phản ánh sau đây của chúng tôi.
Lâu nay, con đường này đưa người dân đến với Gành Ông, Gành Bà.
Nằm gần mép nước biển thuộc thôn Mỹ Quang, xã An Chấn, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Đây không chỉ là lối đi tắm biển đơn thuần mà còn gắn với nhiều hoạt động mưu sinh của ngư dân.
Thế nhưng, từ khi dự án khu du lịch sinh thái Bãi Xép của công ty du lịch Sao Việt được triển khai.
Một bức tường rào bằng bê tông kiên cố cao gần 3 mét, dài cả km, chắn ngang khu dân cư.
Không chỉ làm mất lối đi mà còn cản gió từ biển thổi vào.
Rau bắt ốc, còn những người không có nghề.
Người ta đỡ cái thúng vào đó, người ta vét tấm lưới, người ta đi ra đến kiếm năm ba chục.
Nhưng mà từ ngày cái đó thấu giờ là không có con đường đi, dân đói.
Bức xúc hơn, trong khuôn viên của dự án khu du lịch Bãi Xép có một giếng nước ngọt dùng chung cho nhiều hộ dân trước đây.
Nay bị tường rào xây cao, gây khó khăn, nguy hiểm cho việc vượt tường lấy nước hàng ngày.
Trong khi đó, nguyện vọng của người dân mong sớm có được hệ thống nước sạch thì đến nay vẫn chưa được triển khai.
ông biết ta mới ông nói là đó chưa
Chưa cho đi, chưa cho một chút nước uống, chừng sau này chưa đâu thời gian mấy ông cắt tuốt.
Địa phương cũng đã có kiến nghị và làm việc với công ty Sao Việt.
Xem xét rồi tạo điều kiện rồi để đấu nối cái hệ thống của cái dự án đó vào cho bà con.
Nhưng mà thực tế qua quá trình làm việc thì đến đây thì phải nói là cái vấn đề này cũng hết sức là khó.
Dự án khu du lịch Bãi Xép được Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên cấp giấy chứng nhận đầu tư từ năm 2000.
Có tổng diện tích khoảng 25 hectare.
Sau hơn 10 năm triển khai, đến nay nhiều hạng mục chính vẫn chưa được xây dựng. Iya.
Theo nhà đầu tư, nguyên nhân là do còn vướng mắc trong đền bù giải tỏa của một số hộ dân.
Trong phần tin quốc tế, đối thoại Shangri-La 2018, cơ hội thúc đẩy lòng tin chiến lược vì nền an ninh khu vực.
Căng thẳng thương mại từ quyết định áp thuế mới của Mỹ.
Thưa quý vị, đối thoại Shangri-La 2018, diễn đàn được trông đợi nhất để thảo luận về tình hình an ninh khu vực châu Á-Thái Bình Dương.
Chính thức khai mạc vào ngày hôm nay tại Singapore.
Với sự tham dự của các bộ trưởng và các quan chức quốc phòng cấp cao đến từ gần 50 nước.
Diễn đàn là cơ hội để trao đổi về các vấn đề an ninh quốc tế và khu vực nổi bật.
Đối thoại Shangri-La 2018 được tổ chức trong bối cảnh môi trường chính trị, kinh tế và an ninh toàn cầu.
Nói chung và khu vực nói riêng có nhiều diễn biến phức tạp, nhiều vấn đề nóng xuất hiện và diễn biến khó lường.
Như vấn đề hạt nhân, khủng bố, xung đột sắc tộc, tôn giáo, tranh chấp chủ quyền lãnh thổ.
Trong đó phải kể đến mối đe dọa từ chủ nghĩa khủng bố, cực đoan ngày càng nghiêm trọng.
Thể hiện rõ nét qua hàng loạt vụ đánh bom đẫm máu ở Indonesia hồi đầu tháng qua.
Hay tình hình Biển Đông cũng tiếp tục nổi lên những diễn biến đáng lo ngại do tình trạng đẩy mạnh quân sự hóa trái phép tại đây.
Chủ đề chính của năm phiên thảo luận toàn thể cùng các phiên thảo luận đồng thời của diễn đàn sẽ tập trung vào nhiều nội dung nổi bật.
Như vai trò của các nước lớn và các thách thức an ninh ở Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương.
Định hình trật tự an ninh đang biến đổi của châu Á, giải quyết khủng hoảng Triều Tiên.
Chống khủng bố, cực đoan, đảm bảo an ninh hàng hải, nâng cao chất lượng hợp tác an ninh khu vực.
Trong khuôn khổ tham dự đối thoại Shangri-La, sáng nay Đại tướng Ngô Xuân Lịch.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đã có cuộc hội kiến với Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Hoa Kỳ James Mattis.
Tại cuộc gặp, hai bộ trưởng cho rằng kết quả hợp tác giữa Việt Nam và Hoa Kỳ trong thời gian qua.
Đã đạt được hiệu quả thiết thực, phù hợp với mối quan hệ đối tác toàn diện giữa hai nước.
Góp phần duy trì hòa bình và ổn định tại khu vực và trên thế giới.
Bộ trưởng Quốc phòng Hoa Kỳ cảm ơn Việt Nam đã đón tàu sân bay Hoa Kỳ Carl Vinson sang thăm Đà Nẵng.
Hồi tháng 3, Bộ trưởng James Mattis cho rằng Hoa Kỳ hoan nghênh tiếng nói của Việt Nam trong khu vực.
Và trên thế giới, ủng hộ Việt Nam đảm nhiệm thành công vai trò Chủ tịch ASEAN vào năm 2020.
Đánh giá cao việc Việt Nam tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Bộ trưởng Ngô Xuân Lịch hoan nghênh Hoa Kỳ tiếp tục hợp tác để sớm khởi công dự án xử lý ô nhiễm.
Chất dioxin tại sân bay Biên Hòa và ủng hộ việc Việt Nam triển khai bệnh viện dã chiến cấp 2.
Và Đại hội Công binh tại phái bộ gìn giữ hòa bình do Liên Hợp Quốc chỉ định.
Hai bên nhất trí tiếp tục triển khai các lĩnh vực hợp tác hiện có phù hợp với các thỏa thuận đã ký kết.
Trong đó ưu tiên việc khắc phục hậu quả chiến tranh, duy trì các cơ chế đối thoại và trao đổi đoàn cấp cao.
Thời gian tới, Hoa Kỳ nghiên cứu chuyển giao cho Việt Nam máy bay huấn luyện và một số trang bị khác.
Phù hợp với khả năng và nhu cầu của hai bên.
Sáng nay theo giờ Hà Nội, các quan chức cấp cao Hàn Quốc và Triều Tiên đã bắt đầu cuộc đối thoại mới.
Tại làng đình chiến Panmunjom nhằm thảo luận các bước đi cụ thể để thực hiện tuyên bố Panmunjom.
Đã được lãnh đạo hai nước ký kết trong cuộc gặp thượng đỉnh cuối tháng 4 vừa qua.
Cuộc đối thoại cấp cao đã bắt đầu vào lúc 10 giờ theo giờ địa phương tại nhà Hòa Bình.
Ở làng đình chiến Panmunjom, theo thông báo được Bộ Thống nhất Hàn Quốc đưa ra ngay trước cuộc gặp.
Hai bên tập trung thảo luận việc thực hiện các cam kết đã.
Được lãnh đạo hai nước nhất trí tại cuộc gặp thượng đỉnh liên triều.
Hai bên cũng bàn thảo việc mở văn phòng liên lạc, xem xét thời gian biểu cho các cuộc tiếp xúc giao lưu.
Giữa quân đội, hội chữ thập đỏ cũng như các hoạt động giao lưu thể thao giữa hai nước.
Theo kế hoạch ban đầu, cuộc gặp trên đáng lẽ được tổ chức vào ngày 16 tháng 5 vừa qua.
Song phía Triều Tiên đã bất ngờ hủy vào phút chót với lý do phản đối cuộc tập trận chung Mỹ-Hàn.
Tuy nhiên, 10 ngày sau đó, lãnh đạo hai miền Triều Tiên đã có cuộc gặp thượng đỉnh lần thứ hai trong vòng một tháng.
Và nhất trí tổ chức các cuộc hội đàm cấp cao nhằm xây dựng lộ trình chi tiết để thực thi tuyên bố Panmunjom.
Ngay sau khi Mỹ chính thức áp thuế đối với thép và nhôm nhập khẩu từ Liên minh châu Âu EU, Canada và Mexico.
Chấm dứt thời hạn miễn trừ cho các đối tác này. Cộng đồng quốc tế đã lên tiếng chỉ trích mạnh mẽ quyết định này.
Trong khi đó, thì những nước chịu ảnh hưởng trực tiếp từ quyết định này của Mỹ.
Chóng công bố các biện pháp đáp trả.
Hai nước láng giềng của Mỹ là Canada và Mexico đã công bố biện pháp thuế đáp trả nhằm vào nhiều sản phẩm nhập khẩu từ Mỹ.
Cụ thể, các mặt hàng thịt lợn, nho, táo, phô mai, đèn và thép cán mỏng của Mỹ sẽ bị Mexico áp mức thuế mới.
Tương đương mức thuế quan của Mỹ áp dụng đối với Mexico.
Còn Canada tuyên bố sẽ áp thuế lên hàng loạt mặt hàng của Mỹ, bao gồm rượu whisky, nước cam, nhôm, thép.
và các sản phẩm khác có tổng giá trị lên tới 16,6 tỷ đô la Mỹ.
Và quyết định này sẽ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 tới.
Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã chỉ trích quyết định này là bất hợp pháp và sai lầm.
Chính phủ Anh gọi đây là quyết định đáng thất vọng, trong khi Đức cho rằng việc Mỹ áp thuế mới sẽ gây tổn hại cho cả người dân châu Âu và Mỹ.
Hiện EU cũng đang xem xét trả đũa các mức thuế đối với hàng nhập khẩu của Mỹ.
Ngay tại Mỹ, các biện pháp áp thuế mới cũng vấp phải sự phản đối ngay từ các nghị sĩ Đảng Cộng hòa.
Cho rằng nó đe dọa sự thịnh vượng toàn cầu và sẽ nhấn chìm thị trường chứng khoán toàn cầu.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc vừa thông báo hoãn cuộc bỏ phiếu về dự thảo nghị quyết kêu gọi bảo vệ người Palestine.
Tại giải Gaza và bờ Tây, vốn đã phải diễn ra vào sáng nay theo giờ Hà Nội.
Lý do là vì Mỹ đã đề nghị sửa đổi bản dự thảo vào phút chót.
Đại sứ Kuwait tại Liên Hợp Quốc Mansour al-Otaibi, người trình bày dự thảo nghị quyết kêu gọi bảo vệ người Palestine.
Mỹ đã đề nghị sửa đổi văn kiện này vào phút chót và Hội đồng Bảo an cần thời gian để xem xét.
Do đó, Hội đồng Bảo an quyết định hoãn cuộc bỏ phiếu về dự thảo nghị quyết này.
Theo kế hoạch diễn ra vào 6 giờ sáng nay theo giờ Việt Nam.
Đại sứ Mỹ tại Liên Hợp Quốc bà Nikki Haley tuyên bố nước này sẽ phủ quyết dự thảo nghị quyết.
Cho rằng văn kiện này mang tính một chiều và sẽ hủy hoại các nỗ lực hòa bình giữa Israel và Palestine.
Mỹ cũng công bố dự thảo nghị quyết riêng, trong đó yêu cầu phong trào Hồi giáo Hamas.
Và nhóm Hồi giáo Jihad ở dải Gaza ngừng các hành động bạo lực và gây căng thẳng với Israel.
Trong 2 tháng qua, hơn 120 người dân Palestine đã thiệt mạng trong các vụ đụng độ với lực lượng an ninh Israel.
Đặc biệt trong ngày 14 tháng 5 vừa qua, thời điểm Mỹ khai trương đại sứ quán tại Jerusalem.
Có hơn 60 người Palestine đã thiệt mạng.
Thế bế tắc chính trị kéo dài gần 3 tháng qua tại Italy đã được tháo gỡ.
Sau khi mời ông Giuseppe Conte trở lại giữ cương vị thủ tướng.
Tổng thống Italy Sergio.
Mattarella đã phê chuẩn thành phần nội các mới.
Trong đó có những nhân vật dân túy mà chính ông đã bác bỏ trước đó.
Trong danh sách nội các mới, nhân vật nổi tiếng với quan điểm hoài nghi châu Âu.
Cựu Bộ trưởng Công nghiệp Paolo Savona được cử chức vụ Bộ trưởng phụ trách các vấn đề Liên minh châu Âu EU.
Thay vì vị trí Bộ trưởng Kinh tế.
Đây là vị trí dù không có nhiều quyền hạn.
Song vẫn cho phép ông Savona tham gia vào quá trình đàm phán với Bruxelles.
Cũng như đánh giá về các vấn đề của EU.
Trong khi đó, giáo sư Giovanni Chia, người ủng hộ giữ Italy ở lại khu vực đồng tiền chung châu Âu Eurozone.
Được cử giữ chức Bộ trưởng Kinh tế.
Theo giới quan sát, danh sách nội các mới của Italy được xem là sự dàn xếp giữa đảng Phong trào 5 sao M5S.
Và đảng cực hữu Liên đoàn nhằm phá vỡ thế bế tắc kéo dài suốt gần 3 tháng qua.
Dự kiến ông Conte và nội các mới sẽ tuyên thệ nhậm chức trong chiều tối ngày hôm nay mùng 1 tháng 6.
Sau đó, nội các mới sẽ trải qua cuộc bỏ phiếu tín nhiệm ở hai viện Quốc hội Italy trong ngày mùng 4 hoặc mùng 5 tháng 6.
Hiện EU chưa có phản ứng chính thức nào về nội các dân túy mới ở Italy.